Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ một số vận động viên, huấn luyện viên đoàn thể thao Việt Nam.
Tham dự Thế vận hội Olympic hai nghìn.
Trong đó có xạ thủ Hoàng Xuân Vinh, người đạt một huy chương vàng và một huy chương bạc môn bắn súng.
Mang lại vinh quang cho thể thao nước nhà.
Tại buổi gặp gỡ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Thành tích của đoàn thể thao Việt Nam tại Thế vận hội Olympic mang lại niềm vui.
Niềm tự hào cho nền thể thao Việt Nam.
Thành tích của xạ thủ Hoàng Xuân Vinh cũng là thành tích chung của thể thao Việt Nam.
Tiếp tục là động lực to lớn để đoàn thể thao Việt Nam vươn lên đạt nhiều thành tích cao trong thời gian tới.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, chúc mừng Đại tá Hoàng Xuân Vinh.
Và đoàn thể thao Việt Nam về thành tích đạt được.
Đây là sự kiện không chỉ mang lại niềm vui cho thể thao.
Mà mang lại niềm vui, niềm tin yêu, tự hào cho dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng kỳ vọng kể từ đây, thể thao Việt Nam sẽ tiếp tục đạt nhiều thành tích cao trên đấu trường thể thao quốc tế.
Thủ tướng đề nghị ngành thể thao tập trung những môn mũi nhọn mà Việt Nam có thế mạnh.
Tạo mọi điều kiện cho các huấn luyện viên và vận động viên có điều kiện thi đấu tập luyện trong thời gian tới.
Thực hiện quyết định của Chủ tịch nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Đại tá Hoàng Xuân Vinh.
Trao huân chương lao động hạng nhì cho huấn luyện viên trưởng đội tuyển bắn súng Việt Nam Nguyễn Thị Nhung.
Và trao huân chương hữu nghị cho ông Park Chung Gun, chuyên gia bắn súng Hàn Quốc.
Tại buổi gặp gỡ, lãnh đạo đoàn thể thao Việt Nam, các huấn luyện viên, Đại tá Hoàng Xuân Vinh.
Và các vận động viên hứa với Thủ tướng và người hâm mộ sẽ rèn luyện, phấn đấu hết mình.
Để tiếp tục gặt hái nhiều thành công hơn nữa cho đoàn thể thao Việt Nam trên đấu trường khu vực và quốc tế.
Mang lại vinh quang cho nước nhà và đáp ứng lòng mong mỏi của người hâm mộ Việt Nam.